Sáng ngày 30 tháng 9 tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tới tham dự vui Tết Trung thu, tặng quà cho các em học sinh trường tiểu học Tôn Đức Thắng, trường trung học cơ sở Trung Yên, xã Trung Yên, trường tiểu học Tuân Lộ, trường trung học cơ sở xã Tuân Lộ.
Trong không khí vui Tết Trung thu cùng các cháu thiếu niên nhi đồng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc các cháu đón Tết Trung thu thật vui tươi, bổ ích, đồng thời đề nghị cấp ủy, chính quyền, các thầy cô giáo tiếp tục quan tâm để các lớp măng non của quê hương Sơn Dương giàu truyền thống cách mạng có điều kiện tốt hơn nữa trong học hành, vui chơi, phấn đấu là những học trò chăm ngoan, học giỏi, đạt nhiều thành tích trong năm học mới.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác.
Đã tới thăm và trồng cây tại khu di tích Ban Thường trực Quốc hội tại xã Trung Yên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Cũng trong sáng ngày 30 tháng 9, tại thành phố Tuyên Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tới dâng hoa, thắp hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên quảng trường Nguyễn Tất Thành.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ mong muốn Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang tiếp tục phát huy truyền thống quê hương cách mạng, đoàn kết một lòng, quyết tâm xây dựng Tuyên Quang ngày càng phát triển, tiếp tục giữ gìn, bảo vệ, phát huy di tích để nơi đây thực sự là địa chỉ giáo dục truyền thống cho các thế hệ người Việt Nam.